Kết quả thăm dò các cuộc dư luận cho thấy là ông Donald Trump, ứng cử viên Tổng thống Mỹ của Đảng Cộng hòa.
Tiếp tục gia tăng ưu thế tại hầu hết các bang chiến địa quan trọng trước đương kim Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Của Đảng Dân Chủ trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Cụ thể, ông Trump đang dẫn trước ông Biden tại 5 trên tổng số 6 bang chiến địa vốn có ý nghĩa quyết định.
Từ các cuộc bầu cử tổng thống Mỹ.
Trong các kết quả thăm dò cho thấy nhóm cử tri trẻ, da màu và gốc Mỹ Latin đã thể hiện tâm lý mong đợi.
Sự thay đổi và không hài lòng với cách giải quyết các vấn đề kinh tế và cuộc khủng hoảng Gaza của Tổng thống Biden.
Kết quả này đã làm xói mòn tỷ lệ ủng hộ ứng cử viên của Đảng Dân Chủ và giúp ông Trump nới rộng khoảng cách dẫn điểm.
Tại năm bang chiến địa, bao gồm Michigan, Arizona, Nevada, Georgia và Pennsylvania.
Tuy nhiên, kết quả thăm dò cũng cho thấy đương kim Tổng thống Biden tiếp tục nhận được sự ủng hộ vững chắc.
Của khối cử tri lớn tuổi và da trắng.
Theo giới chuyên gia phân tích chính trị, đánh giá thông tin trên báo hiệu chặng đường.
Tranh cử rất khó khăn cho ekip vận động tranh cử của ứng cử viên Joe Biden trong thời gian tới.
Nhất là khi ông để đối thủ Donald Trump dẫn điểm tại những bang quan trọng.
Và có số phiếu đại cử tri cao như Pennsylvania và Nevada.
Trong cuộc bầu cử cách đây 4 năm, ông Biden cũng đã từng giành chiến thắng tại cả 6 bang chiến địa.
Và tiến thẳng tới chiếc ghế chủ nhân Nhà Trắng.